Nông nghiệp đã thích ứng và tìm hiểu giải pháp để đẩy mạnh tiêu thụ, nhanh chóng ổn định sản xuất.
Trong đó đầu tư nâng cao năng lực chế biến nông sản, tạo chuỗi liên kết để phát triển bền vững cùng người dân.
Để đáp ứng các yêu cầu khắt khe của thị trường đang là giải pháp được các doanh nghiệp ngành hàng nông sản hướng tới. Hiện nay chúng ta làm được cái việc đầu tiên là mời gọi.
Một là đủ quy mô hàng hóa theo yêu cầu thời điểm, đủ quy chuẩn chất lượng, đủ thời gian theo yêu cầu của nhà cung cấp dịch vụ.
Đấy là cái điểm thứ nhất chúng ta phải làm cho.
Thứ hai là phải đảm bảo cái môi trường thương mại thật tốt để ổn định thị trường.
Chứ không để rồi nay mai rồi khi có sản phẩm tranh mua, tranh bán, đúng không ạ?
Tạo một cái sự không ổn định về vấn đề thị trường hoàn toàn cũng không được.
Địa phương có tiềm năng lợi thế về sản xuất nông nghiệp, được quy hoạch bài bản.
Nên những năm qua, diện tích cây ăn quả trên địa bàn tỉnh phát triển mạnh, từ 25.000 hecta năm 2015 đến nay đã đạt 75.000 hecta.
Thông qua chính sách thu hút đầu tư, nhiều doanh nghiệp đã đầu tư vào ngành công nghiệp chế biến theo hướng hiện đại.
Đây là điều kiện quan trọng để nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm.
Từng bước hiện thực hóa mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
5 năm gần đây thì cái tái cấu kinh tế nông nghiệp, đặc biệt là cơ cấu nông nghiệp của Sơn La đã chuyển theo hướng là khai thác lợi thế rất rõ.
Một cái tỉnh mà trong 5 năm đã chuyển đổi được từ 25.000 hecta cây ăn quả, bây giờ là 75.000 hecta.
5 năm chuyển tới gấp 3 lần diện tích cây ăn quả.
Nó phản ánh đúng lợi thế là tài nguyên đất còn, khí hậu tốt, chuyển dịch từ cây lúa, từ cây ngô, cây lương thực mà kém hiệu quả sang cái cây ăn quả.
Một cái cây cho.
Giá trị rất cao và phù hợp với nhu cầu thị trường không chỉ trong nước mà còn thị trường thế giới.
Do đó một cái xu hướng chuyển đổi nó rất tích cực.
Thứ nhất là căn cứ vào cái lợi thế.
Một là đất đai, hai là khí hậu.
Chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo để có một cái chủ trương là trồng cây ăn quả trên đất dốc từ những năm.
Thế và diện tích thì đã tăng như thế.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã rất là quan tâm đến cái chất lượng của sản phẩm.
Thế và căn cứ vào cái tình hình thực.
Tế thì tỉnh đã ban hành cái cơ chế chính sách để hỗ trợ cho bà con nhân dân trong cái việc là xây dựng cái mã vùng trồng.
Cũng như là xây dựng những cái thương hiệu như Global Gap hoặc là Việt Gap.
Thế và bây giờ thì chúng tôi cũng đã có 147 chuỗi sản xuất sạch.
Và có hơn 24 cái thương hiệu mà đã được cấp văn bằng bảo hộ.
Trong đó có một cái văn bằng bảo hộ của Thái Lan.
Nhà máy chế biến mủ cao su Sơn La 28 tháng 10 ở xã Tông Lệnh, huyện Thuận Châu có tổng mức đầu tư 110 tỷ đồng.
Đây cũng là nhà máy chế biến mủ cao su đầu tiên ở miền núi phía Bắc.
Trên diện tích gần 15 hectare, nhà máy có công suất chế biến khoảng 9.000 tấn mủ một năm.
Hiện nay nhà máy đang thu hút trên 30 lao động địa phương vào làm việc.
Khi diện tích cây cao su cho mủ tăng lên, nhà máy sẽ thu hút được nhiều lao động địa phương có nhu cầu và làm việc. Làm việc ở đây thì tôi cảm thấy là chất lượng và sản lượng mủ cao su tăng lên theo từng tháng, từng năm và công ty rất quan tâm đến đời sống của.

Cho các thu hút đầu tư cũng như là hỗ trợ cho từ khâu sản xuất, từ khâu sơ chế, chế biến và tiêu thụ nông sản thì phải quản lý nhà nước là phải đồng hành cùng với doanh nghiệp, cùng với các hộ từng ngành một. Ví dụ như nông nghiệp thì phải đồng hành với các cái nơi sản xuất ra sản phẩm nông sản, còn với công nghiệp thì phải đồng hành trong việc lựa chọn cũng như là tư vấn và phát triển về cái công nghiệp, công nghệ, đặc biệt bây giờ là đã sử dụng các cái công nghệ tiên tiến. Dự thảo văn kiện trình Đại hội Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chọn ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, đẩy mạnh kinh tế nông nghiệp nông thôn là một trong những định hướng lớn đột phá của tỉnh.
Cùng với hoạt động xúc tiến thương mại, đẩy mạnh xuất khẩu, giải pháp mà Sơn La đề ra đó là thu hút mạnh mẽ các doanh nghiệp đầu tư sâu vào chế biến các sản phẩm trái cây trên địa bàn tỉnh, qua đó nâng cao giá trị của hàng hóa.
Như chúng ta nói là hiện nay chúng ta sản xuất là sản xuất hàng hóa, là sản xuất ra là để bán.
Chính vì vậy mà cái khâu chế biến và tiêu thụ là cái khâu quyết định cho cái khâu sản xuất.
Và chỉ có chế biến tiêu thụ được thì mới tổ chức sản xuất được.
Thì chúng tôi đã vận dụng tốt cái mối quan hệ này để mà thực hiện trong cái thời gian vừa qua.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng phải đẩy mạnh hơn nữa cái khâu là xúc tiến quảng bá, chế biến, tiêu thụ cái nông sản là cái hướng đi sắp tới chúng tôi phải làm.
Khởi công xây dựng từ đầu năm 2018, sau hơn 2 năm triển khai.
Ngày 15 tháng 9, nhà máy chế biến quả tươi và thảo dược Vân Hồ đã đi vào vận hành thử nghiệm dây chuyền sản xuất.
Nhà máy có nguồn vốn đầu tư 1.200 tỷ đồng, được tiến hành theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 xây dựng nhà máy chế biến các loại trái cây như cam, nhãn, xoài, chanh leo, sơn tra với các dòng sản phẩm gồm nước nhãn ép, nước cam cô đặc, nước chanh leo cô đặc, sản phẩm chế biến từ xoài, sơn tra.
Giai đoạn 2 đầu tư xây dựng nhà máy sản xuất các sản phẩm gồm nước cam, nước nhãn, nước chanh leo nguyên chất đóng chai.
Nhà máy chế biến quả và đồ uống nước hoa quả công nghệ cao Sơn La giai đoạn 1 có công suất thiết kế 300 tấn quả một ngày, được đánh giá là có quy mô hàng đầu Việt Nam hiện nay trong lĩnh vực chế biến quả.
Công nghệ sử dụng là công nghệ trích ly hiện đại nhất và hoàn toàn tự động theo dây chuyền công nghệ tiên tiến.
Nhà máy đi vào hoạt động sẽ giải quyết được nhu cầu tiêu thụ sản phẩm của người trồng cây ăn quả trên địa bàn tỉnh, góp phần bảo đảm đầu ra cho người dân.
Với cái giai đoạn 1 của dự án này là tổng công suất 300 tấn rau củ quả và dược liệu một ngày.
Thì tập đoàn TH chúng tôi cũng hy vọng rằng định hướng cho bà con bao tiêu tất cả những cái sản phẩm.
Các cái sản phẩm của bà con nông dân trồng ra để đảm bảo cho cái đầu ra của bà con luôn được ổn định, tránh cái trường hợp là được mùa thì mất giá.
Nhà máy đi vào hoạt động sẽ tạo việc làm cho gần 200 lao động làm việc trực tiếp tại nhà máy và hàng ngàn lao động gián tiếp trên địa bàn tỉnh.
Hình thành chuỗi sản xuất khép kín, liên kết bền vững giữa doanh nghiệp, hợp tác xã và nhà máy trong việc bao tiêu sản phẩm nông sản của địa phương.
Chủ trương lớn của tỉnh Sơn La đó là tiếp tục đẩy mạnh tái cơ cấu ngành nông nghiệp, triển khai các quy hoạch sản phẩm.
Quy hoạch vùng sản xuất và các gói hỗ trợ kỹ thuật, tài chính thị trường cho các sản phẩm.
Bảo đảm phát triển hài hòa, gắn kết giữa trồng trọt và chế biến nông sản.
Trở thành một trong những trung tâm chế biến nông sản lớn tại vùng miền núi phía Bắc.
Sơn La chúng tôi thì trong 5 năm vừa qua, như Bộ trưởng đã đánh giá.
Được tăng từ 25.000 ha lên 75.000 ha cây ăn quả.
Thế và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng xác định là cố gắng là nâng diện tích lên 100.000 ha.
Thì chúng tôi sẽ tập trung vào thứ nhất là xây dựng vùng nguyên liệu cho các nhà máy.
Chúng tôi đã có mấy nhà máy rồi và mấy nhà máy lớn như là TH, như là Đồng Giao.
Và cố gắng là nâng cao cái chất lượng sản phẩm để mà nâng cao cái giá trị.
Giá trị ở đây là trong tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Và cũng cố gắng theo lời.
Bộ trưởng là làm thế nào đó trong 5 năm tới chúng tôi sẽ có được cái xuất khẩu ra nước ngoài.
Sống được vì hoa quả và khoảng được 1 tỷ USD.
Cây ngô là một trong những cây lương thực quan trọng trong nền kinh tế nông nghiệp thế giới.
Để nâng cao giá trị sử dụng nhiều mặt của ngô thì việc ứng dụng công nghệ từ khâu thu hoạch đến làm khô, bảo quản và chế biến rất quan trọng.
Ứng dụng công nghệ sẽ làm giảm tổn thất cũng như duy trì chất lượng ngô.
Trên thế giới, ngô được xếp thứ ba về diện tích, thứ hai về sản lượng và thứ nhất về năng suất.
Hoa Kỳ là nước sản xuất gần 50% tổng sản lượng.
Còn lại là do các nước khác sản xuất.
Sản lượng ngô xuất khẩu trên thế giới trung bình hàng năm khoảng trên 80 triệu tấn.
Trong đó Hoa Kỳ luôn là nước xuất khẩu chiếm trên 50%.
Với cây ngô, việc thu hoạch có ý nghĩa quan trọng đến năng suất, chất lượng ngô.
Thu hoạch sớm trước khi ngô chín sinh lý do ngô chưa đủ thời gian tích lũy vật chất vào hạt.
Nên khối lượng hạt thấp, thu hoạch quá muộn thì hạt có thể bị mọt hoặc mốc làm giảm chất lượng hạt.
Ở nhiều nước phát triển, việc ứng dụng máy móc công nghệ cao trong thu hoạch ngô đã trở nên rất phổ biến.
Khi thu hoạch ngô, máy sẽ cắt thân ngô thành miếng nhỏ, thả xuống ruộng làm phân hữu cơ lần xen canh tiếp.
Đó là giải pháp tiết kiệm đáng kể, tạo ra nguồn phân hữu cơ cung cấp cho đất, cải tạo đất hiệu quả.
Bắp ngô sẽ được máy cắt bẻ khỏi thân cây và được bóc nhẹ trước khi chuyển vào thùng đựng ngô của máy.
Thu hoạch ngô bằng máy sẽ có năng suất gấp 50 đến 100 lần so với thu hoạch bằng tay.
Đồng thời giải quyết vấn đề thu hoạch ngô bị sót lại như phương pháp thủ công.
Các máy thu hoạch liên hợp có thể thu bắp nhưng cũng có khả năng tẽ ngay được hạt.
Trên thế giới, ngô được sử dụng làm lương thực, đặc biệt tại một số nước Mỹ Latin và châu Phi, ngô được sử dụng làm lương thực chính.
Cháo ngô được sử dụng phổ biến ở Italia, Brazil, Romania, Hoa Kỳ.
Tại vùng Đông Nam Hoa Kỳ thường hay dùng bánh đúc ngô là loại thức ăn truyền thống xuất phát từ cách chế biến của thổ dân Mỹ.
Hạt ngô có thể chế biến thành rất.
Nhiều loại thức ăn khác tùy theo phong tục tập quán của từng dân tộc như các món satja, enchima, ugali và milipap tại châu Phi.
Tortilla, atuli tại Mexico hay chicha, một loại đồ uống lên men ở Trung và Nam Mỹ.
Ngô bao tử được sử dụng làm rau, bắp ngô non được luộc ăn khá phổ biến.
Hạt ngô già cho nổ thành bỏng ngô ăn vặt cũng rất phổ biến như popcorn của người Mỹ, người Nga.